Của chúng tôi ngày hôm nay xin được gửi tới quý vị, các đồng chí và các bạn hành trình đi tìm sự thật đứng đằng sau vụ tai nạn giao thông kỳ lạ của các chiến sĩ công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Đức Phổ đã xác định được danh tính của hai nạn nhân, đó là Ngô Thanh Bản, 22 tuổi, ở xã Phổ Vinh, huyện Đức Phổ, và Kiều Tấn Danh, 31 tuổi, ở huyện Bình Sơn. Tuy nhiên, vào sáng ngày hôm sau, một trong hai thanh niên bị nạn là Ngô Thanh Bản đã tử vong do vết thương quá nặng.
Thanh niên còn lại là Kiều Tấn Danh thì hôn mê chưa tỉnh.
Nhận thấy đây là một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, lãnh đạo công an huyện Đức Phổ đã chỉ đạo đội kỹ thuật hình sự tiến hành kiểm tra và khám nghiệm hiện trường một lần nữa.
Vì có thể ban đêm không nhìn rõ, bỏ sót các dấu vết. Thời điểm xảy ra cái vụ việc là.
qua công tác kiểm tra hiện trường lực lượng công an huyện đức phổ đã phát hiện nhiều dấu vết kháng nghi không phù hợp với dấu vết để lại của một cuộc ngã xe hay vụ tai nạn giao thông
Có phát hiện dấu vết gì khác. Và qua nắm thông tin thêm của một số người dân xung quanh thì họ lúc đó họ nghe ban đêm thì họ nghe tiếng thì họ cũng nghi, họ bảo là có khả năng là có đánh nhau xảy ra tại đó mới dẫn đến cái vụ việc. Qua công tác kiểm tra hiện trường, lực lượng công an huyện Đức Phổ đã phát hiện nhiều dấu vết khả nghi, không phù hợp với dấu vết để lại của một cuộc ngã xe hay vụ tai nạn giao thông. Kết hợp với những thông tin mà người dân xung quanh cung cấp, Công an huyện Đức Phổ đã nhanh chóng xác định vụ việc có dấu hiệu của hành vi phạm tội mà không phải là một vụ tai nạn giao thông thông thường.
Vụ việc nhanh chóng được lãnh đạo công an huyện Đức Phổ chuyển về đội cảnh sát hình sự, công an huyện để tiến hành điều tra. Ngay khi nhận nhiệm vụ từ lãnh đạo công an huyện Đức Phổ, nhận thấy đây là một vụ án phức tạp có nhiều nghi vấn, lãnh đạo đội cảnh sát hình sự đã đề xuất với thủ trưởng cơ quan điều tra.
Trường, đồng thời nhanh chóng tìm ra nguyên nhân dẫn đến tử vong của nạn nhân.
vết máu trên viên gạch chính là vết máu của nạn nhân

nguyên nhân cây chết của nạn nhân càng củng cố thêm cho giả thuyết đây là một vụ đánh nhau do mâu thuẫn

từ lời khai của hai người bạn các trinh sát biết được
tối hôm đó hai nạn nhân cùng hai người bạn đi hát karaoke ở quán hát đại lạc

sau khi kiểm chứng thông tin nạn nhân đã đưa ra một lời khai của hai người bạn
Sau khi kiểm chứng thông tin mà hai người đi cùng cung cấp.
Đội cảnh sát hình sự đã nhanh chóng triệu tập các tiếp viên có mặt trong buổi hát hôm đó.
lên trụ sở công an huyện để làm việc.
Tại cơ quan điều tra, hai cô tiếp viên tên Liễu và Hồng đều khai.
Hôm ấy trong quá trình hát, mặc dù có xích mích với khách, nhưng sau đó không có chuyện gì xảy ra.
Khách ra về bình thường, hai người họ cũng không đi đâu, gặp ai hay điện thoại cho ai.
Trong quá trình tiếp xúc.
Bằng khả năng nhanh nhạy, sắc bén của các chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Nhận thấy ở Liễu và Hồng có nhiều điều khả nghi.
Toàn bộ danh bạ điện thoại đều xóa trắng như đang giấu giếm điều gì đó.
Nằm viện mà nặng hay gì hết. Em.
Qua công tác nắm tình hình thì chúng tôi tiến hành rà soát.
Hiện nay trên địa bàn huyện nổi lên cái nhóm đối tượng hình sự và đối tượng ma túy.
Các đối tượng có mối quan hệ thường hay đi đêm, thường hay lui tới quán karaoke Đại Lạc để chơi.
Có mối quan hệ với tất cả các nhân viên trên quán karaoke Đà Lạt.
Chúng tôi nhận tiến hành rà soát và nổi lên trội nhất là đối tượng Phong.
Đối tượng này có mối quan hệ yêu đương và ghen tuông với đối tượng Liễu.
Đối tượng thứ hai là đối tượng Thơm.
Có mối quan hệ yêu đương với đối tượng Hồng.
Qua công tác nắm được tình hình.
Thì đối tượng Nguyễn Quốc Phong năm nay 28 tuổi.
ở xã Phổ Hòa, huyện Đức Phổ, hiện đang là lái xe taxi.
Tại cơ quan điều tra, Phong có khai tối hôm xảy ra vụ việc.
Anh ta ở nhà ngủ và bảo không biết gì.
Từ đối tượng Phong, các trinh sát đã tiến hành mở rộng điều tra.
Rà soát các mối quan hệ của Phong trong thời gian gần đây.
Phát hiện Trung là bạn thân của Phong.
đồng thời là em trai của chủ quán.
Qua đấu tranh khai thác đối tượng Trung.
Các trinh sát nhận thấy đều có dấu hiệu bất minh về thời gian.
Tuy nhiên, Trung vẫn một mực khai.
Là mình không biết chuyện gì.
Khi các trinh sát phát hiện tại quán karaoke.
Có camera trích xuất hình ảnh hôm xảy ra vụ án.
Thông qua camera, các trinh sát đã phát hiện.
Vào thời điểm xảy ra vụ án.
Có hai người đàn ông đã đến gặp Hồng.
Không biết họ nói gì, nhưng sau một lát.
Hai thanh niên này đều bỏ đi.
Trong khi trước đó tại cơ quan điều tra.
Hồng khai là không đi đâu, gặp ai hay gọi cho ai.
Bên cạnh đó, từ hình ảnh camera tại quán hát Đại Lạc.
Các trinh sát đã tiến hành rà soát hệ thống camera.
Ở các ngã tư của thị trấn Đức Phổ.
Xâu chuỗi tất cả và nhận định.
Đây là một nhóm đối tượng trong địa bàn Đức Phổ.
Đã thường xuyên có mối quan hệ qua lại với nhau.
Từ chỗ đó cho nên chúng tôi phát hiện.
Năm đối tượng gây án và hai đối tượng nữ. Qua công tác nghiệp vụ.
Thì chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo và có cái biện pháp nghiệp vụ.
Là áp dụng biện pháp giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Với các đối tượng trên để điều tra làm rõ.
Từ chỗ anh Phong, nhưng mà bước đầu mình xác định Phong á.
Anh Phong cũng chưa nhận hành vi của mình.
Sau đó mình qua một số biện pháp nghiệp vụ.
Và mình đối chiếu phương tiện anh Phan đi á.
Bởi vì trên địa bàn Đức Phổ này.
Các hệ thống ngã tư là nó có hệ thống camera.
Nay nha đi mới mở hệ thống camera qua.
Thì đối chiếu mình nhìn, mình nhận dạng sơ qua cái hình ảnh của camera.
Thì mình nghi là anh Phan.
Anh Phong là thời điểm đó là anh có chạy xe máy anh ra.
Đi qua cái ngã tư đi ra ngoài này.
Ban đầu thì những đối tượng này rất là manh động.
Không khai, cương quyết không khai.
Nhưng vì cái lời khai nó không phù hợp.
Cho nên chúng tôi xác định là còn đối tượng khác.
Đối tượng chính mấu chốt gây ra.
Chứ không phải là các đối tượng như tôi đã vừa trao đổi.
Để mà gây án.
Thì từ chỗ đó chúng tôi mới đấu tranh.
Đối tượng Trung và đối tượng Phong.
Khai ra vì có mối quan hệ thân thiết.
Với đối tượng Thơm và đối tượng John.
Trước những chứng cứ xác thực không thể chối cãi.
Phong khai Liễu gọi điện cho mình.
Nhờ đánh dằn mặt người khách đã đánh cô.
Sau đó, Phong gọi điện cho hai người bạn.
Là Trung và Hoàng đi cùng.
Rồi phóng xe đến chỗ Liễu.
Nhưng trên đường đi, Liễu gọi điện cho anh.
Bảo không phải đến quán hát nữa.
Mà đứng chặn ở trên đường.
Tuy nhiên, trong lúc đứng chờ ngoài đường.
Thì nhóm Phong thấy hai thanh niên đi xe đến.
Phong nhận ra đó là Thơm hay còn gọi là Tính và Ron.
Phong có quen biết Thơm và Ron từ trước đó.
Nhóm của Phong và Thơm nhanh chóng nhập vào với nhau.
Được một đoạn thì có người trong nhóm.
Đã ném gạch trúng thanh niên điều khiển xe.
Rồi hai người khách ngã xuống.
Nhóm Phong nhanh chóng rời đi.
Bản thân Phong cũng không biết ai ném gạch.
Qua lời khai và miêu tả của Phong về hình dáng.
Trang phục của Thom Browne.
Cùng với hình ảnh đối chiếu trên camera ở quán hát.
Các điều tra viên có thể khẳng định.
Thơm và Ron chính là hai thanh niên.
Gặp mặt tiếp viên Hồng tại quán hát Đại Lạc.
Sau khi gây án xong thì.
cùng các bằng chứng hình ảnh

bắt giữ khẩn cấp đối với các đối tượng
Này đã bỏ trốn ra khỏi tỉnh. Sâu chuỗi các sự việc.
tại cơ quan điều tra liễu đã khai nhận

Một trong hai người đến sau say rượu.
Nên trong lúc hát đã vung tay.
Hất rượu vào người Liễu.
Liễu phản ứng nên bị chửi bới và đuổi ra khỏi phòng.

Nên Liễu đã gọi điện cho người yêu là Phong.
Đến chặn đường đánh dằn mặt.
Hồng vì muốn giúp bạn xả giận.
Đồng thời cũng gọi cho người quen biết.
Đến đánh cho bỏ tức.
Dạng như quánh bỏ ghét thôi.
Em không có nghĩ là đến sự việc đó.
Cái lúc mà Phong kể là té xe á.
Em chỉ nghĩ là người đó xỉn thôi.
Xỉn rồi kiểu như là anh Tính rồi quánh.
Chắc quánh sơ rồi té xuống đó rồi xỉn.
Ở đó thôi, nằm đó thôi.
Chứ không nghĩ là nặng đến cỡ đó.
Không nghĩ là nặng đến cỡ mà chết.
Sau khi bắt 4 đối tượng Liễu Hồng Trung Phong.
Ban lãnh đạo đã tiến hành lên kế hoạch đưa ra phương án.
Bắt ba đối tượng còn lại.
Tuy nhiên, qua công tác nắm được tình hình.
Các trinh sát phát hiện.
Đối tượng Hoàng đã rời khỏi thị.
Trấn Đức Phổ.
Có khả năng đã trốn về nhà.
Ở xã Phổ Minh, huyện Đức Phổ.
Nhà đối tượng này ở rất là xa.
Địa bàn nhà ở khu vực hiểm trở.
Gia đình đối tượng thì có vẻ.
Không hợp tác với cơ quan công an.
Xác định đối tượng này là đối tượng manh động, nguy hiểm.
Nên là chúng tôi đã mật phục từ rất sớm.
Xác định vị trí tiếp cận và mai phục.
Và quá trình đã.
Sau khi xác định đối tượng có ở nhà.
Đã ập vào bất ngờ bắt đối tượng tại chỗ.
Hai đối tượng còn lại là Thơm và Ron.
Do được Hồng gọi điện đến thông báo.
Nên đã kịp thời bỏ trốn khỏi địa phương.
Nắm được tình hình.
Các trinh sát đã tiến hành.
Vận động gia đình, phân tích rõ cho họ biết.
Cái gì đúng, cái gì sai.
Khuyên họ khuyên con em của mình ra đầu thú.
Để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Được người nhà khuyên nhủ.
2 ngày sau, Tom và Ron trở về địa phương.
Đầu thú trước cơ quan điều tra.
Khi về cơ quan điều tra ban đầu.
Các đối tượng này đã có sự bàn bạc thống nhất trước.
Và thay đổi lời khai.
Nội dung là chối tội.
Và chuyển tội thành cho một người.
Để mà mục đích là người nhà tội.
Nó có điều kiện mà ra ngoài.
Tìm người thân thích giúp đỡ, mối quan hệ quen biết.
Chạy án chạy này kia.
Nhưng với những chứng cứ, tài liệu thu thập tại hiện trường.
Thì chúng tôi xác định là.
Đối tượng gây án khai không phù hợp.
Từ những tài liệu trên chúng tôi.
Và buộc đối tượng phải nhận tội trước mình.
Chứ không thể mà đổ cho một đối tượng khác.
Trong quá trình lấy lời khai.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cùng những chứng cứ tài liệu thu thập được của điều tra viên đội cảnh sát hình sự.
Đã buộc đối tượng Thơm phải cúi đầu nhận tội.
Theo như lời khai của Thơm.
Thì do Hồng gọi điện nhờ vả.
Nên anh ta đã rủ John đi đánh dằn mặt.
Thấy hai người khách phi xe nhanh.
Chạy lướt qua nên bọn họ đã cầm viên gạch ở vệ đường.
Ném về phía người khách ngồi phía sau cho bỏ ghét.
Không ngờ, viên gạch lại trúng đầu người lái xe.
Việc phá án làm rõ từ hiện trường vụ án tai nạn giao thông.
Ra vụ án mạng.
Và bắt giữ 7 đối tượng tham gia của công an huyện Đức Phổ.
Đã được nhân dân tin tưởng và khen ngợi.
Do tuổi đời còn quá trẻ.
Dễ bức xúc.
Chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ trong lúc làm việc.
Hai tiếp viên đã gọi người đánh khách hàng.
Dẫn đến thương vong.
Và chịu sự trừng phạt.
Của pháp luật.
Đây là một hồi chuông cảnh tỉnh đối với xã hội.
Nhất là các bạn trẻ.
Không nên chỉ vì một phút nóng giận không kịp suy nghĩ.
Mà gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Đến đây, chương trình Hành trình phá án của chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại ở những chương trình sau.